Liên quan đến vụ việc ba học sinh tiểu học tại Hải Phòng bị đánh thâm tím người.
Thông tin từ Phòng Giáo dục huyện Kiến Thụy, Hải Phòng cho biết, giáo viên chủ nhiệm của lớp 3E.
Trường tiểu học Ngũ Đoan đã bị tạm dừng công tác để cơ quan chức năng xác minh làm rõ trách nhiệm.
Như tin đã đưa thì vào ngày 26 tháng 1 trên mạng xã hội Facebook lan truyền thông tin.
Về việc ba học sinh bị đánh thâm tím mông vì không hoàn thành bài tập cô giao về nhà.
Sau khi dư luận phản ánh, ban giám hiệu trường tiểu học Vũ Đoan và giáo viên chủ nhiệm.
Đã đến nhà xin lỗi các em học sinh.
Tuy nhiên, nữ giáo viên chủ nhiệm lớp 3E phủ nhận việc chỉ đạo cán bộ lớp đánh học sinh.
Vì không hoàn thành bài tập về nhà và cho rằng là do các bạn đánh nhau.
Qua xác minh ban đầu thì giáo viên chủ nhiệm cho một số học sinh làm ban cán sự lớp.
Có nhiệm vụ là kiểm tra bài cũ, nếu bạn nào chưa hoàn thành sẽ bị đánh đòn.
Hiện nhà trường đã yêu cầu giáo viên chủ nhiệm làm tường trình rõ sự việc.
Cùng với đó, công an xã Ngũ Đoan đã cử cán bộ đến nhà trường, nhà các học sinh bị đánh để xác minh.